Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội thảo quốc tế trao đổi thông tin các quy định thị trường.
Kiểm soát xuất nhập khẩu rau quả Việt Nam Trung Quốc.
Hội thảo do Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản phối hợp Hiệp hội Rau quả Việt Nam.
Tổng lãnh sự quán Trung Quốc tại tp hcm tổ chức.
Hội thảo đã tập trung phổ biến tới các địa phương, các hiệp hội ngành hàng.
Cộng đồng doanh nghiệp xuất khẩu rau quả hiểu rõ, nắm bắt, nâng cao năng lực thực thi.
Và đáp ứng các quy định thị trường của hai bên.
Tạo thuận lợi cho xuất khẩu nông sản.
Cụ thể, phổ biến hướng dẫn để các doanh nghiệp nắm bắt các thay đổi chính sách.
Các quy định mới, biện pháp của Trung Quốc về tăng cường kiểm soát chất lượng.
Kiểm dịch rau quả nhập khẩu vào thị trường Trung Quốc.
Đăng ký danh sách doanh nghiệp xuất khẩu rau quả, sản phẩm hoa quả chế biến sang thị trường Trung Quốc.
Trao đổi thông tin của các doanh nghiệp Việt Nam và Trung Quốc.
Nhằm phát triển xuất khẩu rau quả sang thị trường Trung Quốc.
Trao đổi các giải pháp, kinh nghiệm, công tác tổ chức sản xuất đáp ứng theo các quy định.
Nhằm phát triển xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.